Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra thông báo về việc truy tìm đối tượng Nguyễn Thị Cần.
Vì có liên quan đến vụ giết người xảy ra vào ngày 15 tháng 2 tại thôn Tân Biên 1, xã Tiến Bộ, huyện Yên Sơn.
Tiếp tục với thông tin khác, Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ Phạm Văn Sơn, 35 tuổi, trú tỉnh Hải Dương.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng internet lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều đáng nói, Sơn từng là nhân viên của ngân hàng, từng là nạn nhân của trò lừa đảo, cho vay tiền không cần thế chấp.
Đóng phí bảo hiểm khi vay tiền. Và Sơn đã dùng chính những thủ đoạn này để lừa đảo các nạn nhân.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 4 cho đến tháng 10 năm 2021, Sơn đã sử dụng sim giác tạo các tài khoản trên mạng xã hội.
Với nhiều tên gọi khác nhau để đăng tải trên các hội nhóm về việc cho vay tiền thủ tục đơn giản và không cần thế chấp.
Nhiều bị hại liên hệ và được Sơn yêu cầu.
Chuyển tiền phí bảo hiểm khoản vay.
Sau khi được bị hại tin tưởng chuyển tiền, Sơn chặn mọi liên lạc.
Tại cơ quan công an, Sơn thừa nhận vốn là nhân viên ngân hàng nhưng vì dịch bệnh khó khăn và cũng là nạn nhân của thủ đoạn nói trên.
Cho nên đã dùng đúng cách này để lừa lại nhiều người dân có nhu cầu vay vốn.
Tính đến thời điểm hiện tại, Sơn đã chiếm đoạt của hơn 60 bị hại tại thành phố Đà Nẵng và các địa phương khác.
Số tiền hàng trăm triệu đồng dùng để tiêu xài cá nhân và vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn tinh vi là tạo lập nhiều trang web rồi tổ chức quảng cáo kêu gọi đầu tư để chiếm đoạt tài sản của người tham gia.
Nhóm đối tượng trong đường dây này đã lừa đảo hàng nghìn người với số tiền hàng tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ trì phối hợp với Phòng 6 Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Và một số đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản với phương thức trên.
Theo đơn trình báo của chị Lê Tuyết Hạnh, 36 tuổi.
Trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, cuối tháng 11 năm 2021.
Thông qua mạng xã hội, chị có quen và được một người giới thiệu tham gia đầu tư tài chính vào trang web vườnlangionghe.net.
Theo như quảng cáo, lợi nhuận thu về cao và đảm bảo an toàn.
Không những thế, chị Hạnh còn được người này gửi ảnh chụp hóa đơn của những lần rút tiền trước đó.
Và gửi cho chị Hạnh đường link bằng chính mã giới thiệu của mình.
Sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư.
Thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Và sau ngày hôm sau thì là tôi cũng thấy cái tiền ấy về rất là đúng giờ.
Và tôi lại tin tưởng trong cái nhóm Telegram.
Cái nhóm Zalo được link liên kết trên cái trang web mà tôi vào ấy.
Thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được.
Mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nên là tôi tiếp tục đầu tư vào gói 1,5 triệu và gói 36 triệu.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy.
Thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Từ đơn tố cáo của chị Lê Tuyết Hạnh.
Lực lượng công an đã tiến hành xác minh thu thập tài liệu.
Và bắt giữ Mạc Văn Lai trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Cùng ba đối tượng trong đường dây là Lê Ngọc Hoàng Anh chú tỉnh Nghệ An.
Trần Thị Minh, Trần Văn Quân đều trú tại thành phố Móng Cái.
Trong vụ án này, Hoàng Anh giữ vai trò lập trình.
Đồng thời là một admin duy trì hoạt động của các trang web.
Cách tôi là tôi sử dụng tài khoản ngân hàng của tôi, tôi chuyển sang tài khoản ngân hàng khác của tôi.
Xong rồi tôi sử dụng cái bill tôi chuyển khoản đấy là tôi đăng lên nhóm. Là tôi.
Mỗi lần tôi chuyển khoản ít nhất tầm cao nhất là 80 triệu lại.
Còn thấp nhất là tầm 15 triệu trở lên.
Mỗi lần chuyển đi chuyển lại để lấy lòng tin của khách hàng.
Qua đấu tranh khai thác.
Truy xuất dữ liệu từ các vật chứng thu giữ được.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên đã tạo lập 45 trang web.
Với nội dung đầu tư tài chính để lừa đảo chiếm đoạt tiền của những người tham gia đầu tư.
Trong số 45 trang web này, 38 trang đã bị nhóm đối tượng xóa khỏi hệ thống.
Chỉ còn dữ liệu tên miền và cơ quan công an đã thu thập và khôi phục được dữ liệu hoàn chỉnh của 16 trang web.
Đồng thời bước đầu xác định được số lượng người bị hại là 1.608 người.
Cơ quan công an xác định các bị hại đã chuyển vào 5 trong số 24 tài khoản này là 3,6 tỷ đồng. Thủ đoạn của nhóm đối tượng là lập nhiều trang web đầu tư tài chính khác nhau, vẽ ra mỗi trang một dự án đầu tư riêng, rồi tiến hành quảng cáo trên các mạng xã hội. Người nào muốn tham gia đầu tư sẽ được.
Các đối tượng hướng dẫn mở tài khoản đầu tư từ trang trong trang web, nạp tiền vào tài khoản do chúng chỉ định để tham gia vào các gói thầu đầu tư trực tuyến với mức lợi nhuận rất cao.
Khi tham gia đầu tư mở tài khoản đăng ký trong trang web, người đầu tư sẽ nhìn thấy lợi nhuận của mình gia tăng.
Tuy nhiên, sau đó người đầu tư sẽ không thể rút được tiền vốn và tiền lãi về. Nhóm đối tượng.
Duy trì hoạt động mỗi trang trong một thời gian.
Thì sau đó xóa trang, chặn liên lạc của người đầu tư để chiếm đoạt tài sản.
Rồi lại tập trung lập trang web mới để tiếp tục hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên thận trọng, cảnh giác, tìm hiểu thông tin.
Trước khi tham gia các hoạt động đầu tư trực tuyến.
Và không nên tin vào những lời lẽ quảng cáo rụ rỗ về mức lợi nhuận cao.
Để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an Đồng Nai và Vĩnh Long vừa bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Bất ngờ đột kích vào căn nhà của Trịnh Văn Tường ở khu phố 8A, phường Long Bình.
Bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bạc sát phạt nhau bằng hình thức cào tam bắt cửu.
Thu giữ một bộ bài tay, một ca nhựa màu xanh và gần 50 triệu đồng tiền mặt.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận tham gia đánh bạc ăn thua.
Từ 50.000 đồng đến 200.000 đồng một ván thì bị bắt.
Còn tại Vĩnh Long, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền tại ấp An Phú A, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bộ bài tây, 8 điện thoại di động, gần 19 triệu đồng trên chiếu bạc.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm số tiền trên 9 triệu đồng.
Thì mỗi người dân đều phải nâng cao ý thức trách nhiệm đối với tài sản và sức khỏe của chính mình.
Và hiểu được tầm quan trọng của vấn đề này, Ủy ban nhân dân đã kết hợp với công an thị trấn Yên Ninh.
Huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình triển khai mô hình nhà tôi có bình chữa cháy tại nhà dân.
Và đây là mô hình mang lại hiệu quả lớn giúp giảm thiểu hậu quả khi không may xảy ra cháy nổ.
Là hộ kinh doanh có nhiều mặt hàng dễ cháy nổ thuộc thị trấn Yên Ninh.
Gia đình chị Phượng là một trong những hộ dân đầu tiên cam kết thực hiện làm theo mô hình nhà tôi có bình chữa cháy.
Ngoài việc trang bị bình chữa cháy trong nhà, gia đình còn tháo rỡ chuồng cọp.
Mở thêm một lối thoát thứ hai.
Để hạn chế rủi ro khi xảy ra cháy nổ.
Khi được Ủy ban nhân dân và Công an thị trấn Yên Ninh tuyên truyền về cái việc phòng chống cháy nổ.
Ở các hộ gia đình và cái tác hại của nó thì gia đình chúng tôi cũng đã chuẩn bị được một cái bình chữa cháy.
Và một cái lối thoát hiểm thứ hai.
Nếu như mà có sự cố xảy ra thì gia đình chúng tôi đỡ bị thiệt hại về người và người nhà.
Để có thể thoát hiểm một cách nhanh nhất.
Với mục đích nâng cao ý thức người dân trong khu dân cư.
Đồng thời liên kết cùng nhau thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy ngay từ cơ sở.
Mô hình nhà tôi có bình chữa cháy được nhiều người dân hưởng ứng.
Đây là những tín hiệu vui mừng, tạo sự chuyển biến tích cực.
Về công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy của lực lượng công an tại địa phương.
Sau khi thực hiện nghị định 136 của Thủ tướng Chính phủ, công an thị trấn tôi đã tham mưu.
Với Ủy ban nhân dân thị trấn phát động cái mô hình nhà tôi có bình chữa cháy.
Và tự giác tháo rỡ chuồng cọp tạo lối thoát nạn thứ hai.
Và tổ chức tập huấn phương pháp, biện pháp chữa cháy cho lực lượng chữa cháy dân phòng.
Qua phúc tra thì đến nay thì chúng tôi đánh giá rằng là cái công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn thị trấn Yên Ninh là cơ bản là đảm bảo.
Qua thực hiện thì người dân cơ bản là rất là đồng tình tham gia thực hiện tốt cái hướng dẫn.
Cũng như cái biện pháp và các cái mô hình chữa cháy tại địa bàn.
Việc xây dựng, duy trì các mô hình tự quản về phòng cháy chữa cháy.
Trong khu dân cư, nhất là ở những khu vực xe chữa cháy không vào được.
Trên địa bàn tỉnh là việc làm cần thiết.
Các mô hình này giúp ngăn ngừa nguy cơ cháy nổ ngay từ cơ sở.
Đồng thời nâng cao ý thức người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Góp phần hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Trước số ca nhiễm COVID-19 tăng cao kỷ lục, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội.
Chu Ngọc Anh vừa ký ban hành công điện số 01 về việc tăng cường biện pháp.
Thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu các đơn vị tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Tăng cường tổ chức các đoàn kiểm tra, đặc biệt tập trung vào các khu vực đông người.
Cơ sở dịch vụ, di tích, danh lam thắng cảnh, cơ sở giáo dục và đào tạo trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Cộng vaccine, thuốc điều trị, cộng công nghệ và ý thức của người dân.
Để giảm tối đa nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Sở Y tế được giao chủ trì tăng cường điều phối, bố trí phân luồng.
Chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác kiểm dịch y tế quốc tế, hướng dẫn cách ly.
Giám sát chặt người nhập cảnh, đặc biệt người về từ các vùng đã ghi nhận.
Biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 Omicron.
Đồng thời, Sở Y tế chỉ đạo tăng cường việc cung cấp đảm bảo túi thuốc gói.
Thuốc C, thuốc kháng virus cho các bệnh nhân tại các tầng điều trị.
Đặc biệt là những người điều trị tại nhà để hạn chế người bệnh chuyển tầng điều trị.
Phối hợp Sở Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn công tác xét nghiệm sàng lọc.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong trường học.
Sở Văn hóa và Thể thao tổ chức các đoàn kiểm tra giám sát việc chấp hành.
Các biện pháp phòng chống dịch tại các cơ sở dịch vụ giải trí được mở cửa hoạt động.
Công an thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tiếp tục rà soát.
Quản lý, giám sát việc di biến động của dân cư, tất cả các trường hợp ngoại tỉnh.
Nhập cảnh từ nước ngoài về làm việc và cư trú trên địa bàn để giám sát.
Theo dõi xử lý kịp thời các tình huống.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã rà soát và triển khai có hiệu quả hoạt động.
Của các trạm y tế và trạm y tế lưu động, phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để kiểm soát, tổ chức tư vấn và thông tin kịp thời, hướng dẫn và cấp phát thuốc.
Điều trị kịp thời đối với người nhiễm COVID-19 điều trị tại nhà.